Tiếp Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu vào chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chúc mừng những thành tựu to lớn, quan trọng trên các lĩnh vực đối nội và đối ngoại mà Đảng và nhân dân Lào anh em đã đạt được trong năm qua.
Thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu thông báo với Chủ tịch nước về buổi hội đàm thành công với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng thời bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ quý báu vô giá mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Lào trong công cuộc đấu tranh trước đây cũng như sự nghiệp phát triển đất nước hiện nay.